Chiều ngày 8 tháng 5, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng lực lượng tại chỗ khống chế hoàn toàn đám cháy.
Xảy ra ở khu vực chợ Tân Định, phường Tân Định, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Khoảng 13 h 20 phút ngày 8 tháng 5, nhiều người nghe tiếng nổ phát ra từ bếp.
Trong quán cơm gà Hồng Thắng có địa chỉ tại 378 đường Hai Bà Trưng.
phường Tân Định, quận 1, tp hcm.
Sau đó lửa bốc cháy dữ dội, khiến nhiều người hoảng loạn tháo chạy ra ngoài.
Lúc này trong nhà vẫn còn hai người bị mắc kẹt lại trong đám cháy.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, Công an tp Hcm.
Đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện chữa cháy chuyên dụng.
Thuộc các đội chữa cháy quận 3, quận 1 đến hiện trường ứng cứu.
Triển khai phương án dập lửa, đồng thời nhanh chóng ứng cứu đưa hai người mắc kẹt trong đám cháy.
Nguyên nhân cháy ban đầu được xác định do nhân viên quán cơm bất cẩn trong lúc thay bếp ga.